Chào buổi sáng quý vị khán giả, một tuần mới rực nắng và đầy hứng khởi đã bắt đầu rồi.
Hôm qua hẳn là quý vị cũng đã kịp dọn dẹp nhà cửa, phơi phóng chăn màn quần áo sạch sẽ rồi phải không ạ?
Nhà sạch thì mát, tâm trạng hẳn là cũng phấn chấn hơn đó chị hả?
Vâng, đúng như vậy ạ. Và tuần này thì miền Bắc thời tiết chủ đạo sẽ là nắng nóng với mức nhiệt sẽ tăng từng ngày.
Ngày hôm nay cao nhất ở các tỉnh thành có thể lên đến 32, 33 độ C.
Nắng mới sẽ dễ gây ra cảm giác mỏi mệt, cộng thêm với tình hình dịch Covid-19 có những diễn biến mới.
Quý vị đừng quên tăng đề kháng cho cơ thể, ăn đủ, uống đủ và khoa học để đảm bảo sức khỏe tốt nhất.